Giá lợn hơi hôm nay trên cả nước vẫn duy trì ở mức cao từ 81 đồng đến 92 đồng một kg.
Cụ thể tại miền Bắc, giá giao động trong khoảng từ 89 đồng đến 92 đồng một kg.
Miền Trung Tây Nguyên khoảng từ 81 đến 90 đồng một kg.
Còn tại miền Nam từ 85 đến 92 đồng một kg.
Như vậy, sau hơn một tháng nhập khẩu lợn sống từ Thái Lan, giá lợn trong nước vẫn không hề giảm.
Thậm chí còn được dự báo tăng nhẹ trong thời gian tới do Thái Lan hạn chế xuất khẩu lợn.